Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua kết hợp với nước lũ dâng cao chảy xiết đã khiến cho nhiều đoạn sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị sạt lở nghiêm trọng, đe dọa đến cuộc sống của hàng trăm hộ dân đang sinh sống ở khu vực xung quanh. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Những ngày qua, người dân thôn Định Xã, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị luôn nơm nớp lo sợ mỗi khi đi qua tuyến đường này. Sau một đêm mưa lớn, bờ sông Hiếu đã bị sạt lở vào sát con đường bê tông với chiều dài hơn 20 mét.
Tình trạng sạt lở ngày càng ăn sâu tạo thành hàm ếch ngay dưới lòng đường, gây nguy hiểm đối với người tham gia giao thông và các hộ dân sống gần sông.

tình trạng sạt lở ngày càng ăn sâu tạo thành hàm ếch ngay dưới lòng đường gây nguy hiểm đối với người tham gia giao thông và các hộ dân sống gần sát con đường
tình trạng sạt lở ngày càng ăn sâu tạo thành hàm ếch ngay dưới lòng đường gây nguy hiểm đối với người tham gia giao thông